Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra buổi họp mặt truyền thống cách mạng Sài Gòn, Chợ Lớn, Gia Định, thành phố Hồ Chí Minh.
Đến dự có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi họp mặt, các đại biểu ôn lại truyền thống đấu tranh cách mạng kiên cường và giành thắng lợi vẻ vang.
Góp phần xứng đáng vào sự nghiệp giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của quân và dân Sài Gòn, Chợ Lớn, Gia Định, tp Hcm.
Phát huy truyền thống cách mạng Sài Gòn chợ lớn Gia Định tp Hcm bước vào thời kỳ đổi mới, xây dựng và phát triển mạnh mẽ.
Năm 2019, thành phố đã hoàn thành 18 trên 20 chỉ tiêu phát triển.
Năm 2020, thành phố sẽ tiếp tục kế thừa truyền thống anh hùng bất khuất, đoàn kết, năng động, sáng tạo.
Xây dựng thành phố Hồ Chí Minh gắn với chuyên đề của năm là tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Xây dựng đảng và hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.